Chuyển sang phần tin tức quốc tế, chiều nay tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia.
Diễn ra lễ bế mạc hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Lần thứ 40, 41 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Sự kiện khép lại sau tuần làm việc khẩn trương và tích cực.
Đánh dấu một năm thành công của ASEAN trên tinh thần.
ASEAN hành động cùng giải quyết các thách thức, tạo tiền đề và động lực.
Để ASEAN tiếp tục ghi các dấu ấn thành công mới trong những năm tiếp theo.
Với một loạt chương trình nghị sự nội khối và với các đối tác ASEAN.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen chia sẻ.
Trong bối cảnh tất cả các quốc gia đang nỗ lực phục hồi sau đại dịch COVID-19.
và giải quyết vấn đề Myanmar, đã có nhiều vấn đề phát sinh tác động đến an ninh.
Kinh tế và xã hội. Tuy nhiên, ASEAN đã kiểm soát và hóa giải các thách thức đó.
Đạt được nhiều thành quả theo đúng chủ đề đặt ra trong năm Chủ tịch ASEAN của Campuchia.
ASEAN hành động cùng giải quyết các thách thức.
Thủ tướng Campuchia cho biết trong 4 ngày làm việc vừa qua,
ASEAN đã hoàn thành các cuộc thảo luận toàn diện và thực chất về đường hướng sắp tới.
Nhằm củng cố giá trị và vai trò trung tâm của ASEAN trong mối quan hệ với các đối tác bên ngoài.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có những chuyển biến nhanh chóng và phức tạp.
Cả trong khu vực và quốc tế.
ASEAN đã thông qua và ghi nhận 70 văn kiện tuyên bố bao trùm trên ba trụ cột của cộng đồng ASEAN.
Phê duyệt khung khổ hợp tác với một số đối tác đối thoại.
Ra tuyên bố chung về kỷ niệm 20 năm tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Lễ chuyển giao vai trò chủ tịch ASEAN từ Campuchia sang Indonesia diễn ra ngay sau lễ bế mạc.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 và các.